Bộ Y tế vừa công bố thêm 11 ca nhiễm COVID-19, đưa tổng số ca nhiễm cả nước lên 134 ca.
Theo đó, bệnh nhân 124 là nam, 52 tuổi, quốc tịch Brazil, trú tại quận 2 tp hcm.
Hiện bệnh nhân được chuyển cách ly theo dõi và điều trị tại Bệnh viện Giã chiến Củ Chi.
Ca bệnh 125 là nữ quốc tịch Nam Phi, 22 tuổi, trú tại quận 7 tp hcm.
Ca bệnh 126 là nam, quốc tịch Nam Phi, 28 tuổi, trú tại quận 7, tp Hcm.
Bệnh nhân là bạn với bệnh nhân 125, còn các ca bệnh từ 127 đến 134 đều là người Việt Nam.
Hiện tại các bệnh nhân này đang được cách ly tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cơ sở Đông Anh.
Bệnh viện Đa khoa Bỉm Sơn, tình trạng sức khỏe ổn định.